Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ thảm sát 6 nạn nhân trong một gia đình tại tỉnh Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết đã triệu tập một nghi can để lấy lời khai.
Bước đầu, ngay khi nhập cuộc điều tra, Công an tỉnh Bình Phước và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã tiến hành khoanh vùng sàng lọc nghi phạm.
Trong đó có những người có biểu hiện nghi vấn và số lượng lớn các công nhân làm việc tại công ty Quốc Anh của ông Mỹ.
Cơ quan công an đã triệu tập một thanh niên tình nghi để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, ngay sau khi nhận báo cáo, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát lập tức cử một số đồng chí lãnh đạo và điều tra viên có kinh nghiệm phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập tài liệu dấu vết để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Truy bắt đối tượng, ổn định dư luận nhân dân địa phương.
Đại tướng Trần Đại Quang đã chỉ đạo công an các địa phương đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa xã hội, kịp thời phát hiện và xử lý những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Theo thông tin mới nhất thì cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay ngày 8 tháng 7, lãnh đạo công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Công an tỉnh và các đơn vị của Bộ Công an vẫn đang khẩn trương điều tra thảm sát này.
Nhiều điều tra viên giỏi được huy động tham gia phá án đã làm việc cật lực tỉ mỉ suốt từ rạng sáng ngày hôm qua, ngày 7 tháng 7.